Thưa quý vị, ra đời vào ngày 22 tháng 4 năm 1970 tại Mỹ với 20 triệu người tham gia.
Ngày Trái đất đã có những tác động tích cực đến việc bảo vệ môi trường, bảo vệ nguồn nước và tài nguyên.
Ngày 22 tháng 4 năm 2009, Ngày Trái đất đã được Liên Hợp Quốc chính thức công nhận.
Và sau 11 năm, Ngày Trái đất năm 2020, chúng ta chứng kiến nhiều sự thay đổi, không chỉ về môi trường mà còn nhiều vấn đề khác của xã hội.
Năm nay, có thể nói sự kiện Ngày Trái Đất diễn ra một cách khá đặc biệt.
Chúng ta đang phải đối mặt với hai cuộc khủng hoảng.
Một là đại dịch Covid-19 đang hoành hành trên khắp thế giới.
Hai là sự xuống cấp trầm trọng của chất lượng không khí.
Nhiệm vụ của chúng ta là phải giải quyết cả hai cuộc khủng hoảng trên.
Vấn đề biến đổi khí hậu và ô nhiễm không khí đã diễn ra từ lâu và được các nhà chức trách trên toàn thế giới quan tâm, nỗ lực giải quyết.
Tuy nhiên, thế giới chưa chuẩn bị một kịch bản nào cho đại dịch COVID-19.
Vì vậy mà đại dịch này đã lan ra hầu hết các châu lục và khiến hơn 170.000 người tử vong.
Và con số này vẫn tiếp tục tăng lên.
Bên cạnh đó, nó còn tác động tiêu cực đến nền kinh tế thế giới, đặc biệt là những nước nghèo.
Bên cạnh các biện pháp y tế thì rất nhiều nước, trong đó có Việt Nam, đã thực hiện chính sách giãn cách xã hội.
Bằng việc đề nghị người dân hạn chế ra ngoài đường và tiếp xúc xã hội.
Và đây là một cách làm cho thấy những hiệu quả rõ rệt trong việc phòng ngừa lây lan virus SARS-CoV-2.
Cùng một lúc phải giải quyết hai cuộc khủng hoảng là một điều hoàn toàn.
Không hề dễ dàng đối với thế giới.
Tuy nhiên, có một điều khiến tất cả chúng ta đều bất ngờ.
Theo dữ liệu vệ tinh mới được Cơ quan Vũ trụ châu Âu công bố.
Trong thời gian từ ngày 14 đến ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Cũng là thời gian một số nước áp dụng biện pháp phong tỏa.
Mức độ ô nhiễm không khí từ NO2 tại ba thành phố châu Âu là Pháp, Tây Ban Nha, Ý đã giảm khoảng 40%.
Đồng thời, lỗ hổng tầng ozone ở Nam Cực đang liền lại.
Trung Quốc, Ấn Độ cũng có những ghi nhận tích cực về chất lượng không khí.
Đáng chú ý, từ cái tên liên tục dẫn đầu trong danh sách những thành phố ô nhiễm nhất hành tinh.
Sau một thời gian thực hiện cách ly xã hội, thủ đô Hà Nội đã ghi nhận chỉ số AQI trung bình ngày cuối tháng 3 là 47.
tốt cho sức khỏe con người nồng độ bụi mịn pm hai năm giảm gần mười lần so với trước
2.5 giảm gần 10 lần so với trước.
Điều này cho thấy rằng tác động của con người đến môi trường là vô cùng lớn.
Có lẽ một trong số ít những mặt có lợi của việc bùng phát dịch bệnh do virus corona gây ra là giảm ô nhiễm không khí trên toàn cầu.
Và đặc biệt là ở các khu vực có dân số dày đặc như Athens và các thành phố lớn khác.

Trong ngày trái đất năm nay, mặc dù thế giới đang phải trải qua khủng hoảng vì dịch bệnh.
Nhưng chúng ta vẫn có thể làm nên một sự khác biệt.
Có thể nói rằng, việc bảo vệ hành tinh của chúng ta và phúc lợi của những người sống trên đó là những ưu tiên hàng đầu.
Chúng ta có những hành động, dù nhỏ hay lớn, để thay đổi cuộc sống, thay đổi thế giới của chúng ta, không phải một ngày.
Mà là mãi mãi.